Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Ngô Văn Quý đã thông tin về một ca nghi dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Đó là trường hợp bệnh nhân ở Phú Thọ đến bệnh viện E khám bệnh.
Sau đó về nhà người thân ở Cổ Nhuế, quận Bắc Từ Liêm.
Sau khi xét nghiệm PCR có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Tại cuộc họp, ông Ngô Văn Quý nhấn mạnh dịch bệnh ở Hà Nội tiếp tục lây lan trong cộng đồng.
Nhưng sẽ ít khả năng bùng phát trên diện rộng nếu các đơn vị và người dân thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch.
Liên quan đến việc có rất đông người hôm nay tới phủ Tây Hồ đi lễ.
Lãnh đạo quận Tây Hồ cho biết, đến 15 giờ chiều nay, quận đã chỉ đạo phường Quảng An tạm đóng cửa phủ Tây Hồ.